Sau 2 ngày xét xử và nghị án, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt 5 bị cáo cùng trú tại tỉnh Nam Định về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Theo cáo trạng, vào tối 14 tháng 3 năm 2021, lực lượng biên phòng cửa khẩu cảng An Thới phát hiện một chiếc tàu kéo không số hiệu của Phạm Văn Phú do Trần Văn Đậu điều khiển.
Trên tàu còn có Nguyễn Thanh Tâm, Trần Văn Anh, Vũ Văn Trường và 17 người khác đều là công dân Việt Nam có hành vi xuất cảnh trái phép sang Campuchia nên đã tiến hành bắt quả tang, bàn giao cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Kiên Giang xử lý theo thẩm quyền.
Tại phiên tòa, các bị cáo thừa nhận Phú đã phân công cho Tâm và Đậu dùng tàu của mình chở 21 người xuất cảnh trái phép sang Campuchia, còn Trần Văn Anh và Vũ Văn Trường có hành vi rủ rê, lôi kéo, liên hệ với Phú để tổ chức cho nhiều người trốn ra nước ngoài trái phép làm thuê.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo tổng cộng gần 18 năm tù về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Mặc dù tuổi đời còn nhỏ nhưng nhóm 6 đối tượng ở huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương đã thực hiện vụ cướp vô cùng manh động liều lĩnh.
Sáu đối tượng đã lên kế hoạch từ trước, khi gặp anh Nguyễn Thúc Đạt quê ở tỉnh Nghệ An, chúng đuổi theo, dùng chân, tay và hung khí đánh vào đầu và mặt của anh Đạt, cướp đi một điện thoại di động.
Nhóm này còn có ý định cướp cả xe máy của nạn nhân nhưng không giằng được chìa khóa xe. Hiện công an huyện Cẩm Giàng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 6 đối tượng để tiếp tục làm rõ vụ việc.
Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã thi hành lệnh bắt tạm giam Võ Cao Cường, Chủ tịch UBND phường Tam Phước cùng 3 cán bộ thuộc cấp do liên quan đến nhiều sai phạm về đất đai.
Vụ việc xảy ra tại Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Đồng Nai, chi nhánh thành phố Biên Hòa.
Ngoài Võ Cao Cường, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Đức, nguyên Phó Chủ tịch UBND phường Tam Phước và Nguyễn Anh Thương cùng với Vũ Văn Huy, công chức địa chính phường này để điều tra về tội vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ, tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Công an tỉnh Đồng Nai cũng đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh thực hiện lệnh khám xét nơi ở đối với 4 bị can nói trên.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Nông vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đấu tranh triệt phá một vụ vận chuyển trái phép pháo nổ với số lượng lớn.
Cụ thể vào sáng ngày hôm qua tại khu vực xã Quảng Tín, huyện Đắk Rơ Lấp, tỉnh Đắk Nông, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh bắt giữ hai đối tượng trú tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đắk Nông đang có hành vi vận chuyển trái phép 120 hộp với khối lượng 186 kg pháo nổ.
công an tỉnh đắk nông vừa phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh đắk nông vừa phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh đắk nông vừa phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh đắk nông vừa phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh đắk nông vừa phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh đắk nông vừa phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh đắk nông vừa phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an t
Bắc Giang giao cho hai đối tượng hiện chưa rõ danh tính.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra và củng cố hồ sơ vụ án theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phá thành công chuyên án.
Đưa ma túy từ cửa biên giới Việt Lào về tỉnh Đắk Lắk tiêu thụ.
Năm đối tượng đã bị bắt giữ cùng tăng vật là ba bánh heroin.
Các đối tượng Trần Anh Tuyền, Đồng Văn Hưng, chú thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Và Phạm Văn Hải, chú tỉnh Gia Lai, bị bắt quả tang khi đang mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình điều tra, các đối tượng khai đã mua ba bánh heroin ở huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Của đối tượng Phạm Bá Nhon mang về huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắc để tiêu thụ.
Sau đó đã bán cho Nguyễn Văn Hải, chú xã Cư Ca Vô, huyện Crong Búc một bánh heroin.
Hai bánh heroin còn lại chưa kịp tiêu thụ thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ hai đối tượng Nhon và Nguyễn Văn Hải.
Hệ với anh Nhon thì tôi nhờ anh Nhon là tìm mua dùm cho tôi ba bánh heroin. Tôi nhờ anh Nhon là mua cho tôi với giá là 130 triệu một bánh. Rồi khi mà mang vào trong trong Đắk Lắk này thì giao cho người ta là 250 triệu một bánh. Khi anh Tuyển giao tiền cho tôi một 390 triệu, nhờ tôi đi mua lấy ba bánh heroin. Tôi lên biên giới Việt Lào, tôi mua được ba bánh heroin.
Giá 125 triệu một bánh. Khi tôi lấy được là tôi về giao cho anh Tuyền là tại huyện Quan Sơn, Thanh Hóa.
Các đối tượng trong đường dây ma túy trên đều có tiền án liên quan đến mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đắk Lắk đang đấu tranh mở rộng.
Để xử lý các đối tượng có.
Nhận được tin báo về việc có kẻ gian cắt trộm 30 tấm lưới B40 bằng thép trắng mạ kẽm.
Dùng làm hàng rào bảo vệ hành lang an toàn đường cao tốc Cao Bồ Mai Sơn.
Thuộc xóm Đông, xã Khánh Hòa, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Công an tỉnh Ninh Bình đã vào cuộc và bắt giữ Vũ Văn Trình, chú tại huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Bản thân Trình là người nghiện ma túy.
Tại cơ quan điều tra, Vũ Văn Trình đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Ngoài ra, qua điều tra mở rộng, lực lượng công an còn xác định đêm ngày 19 tháng 1.
Đối tượng sử dụng kìm cộng lực cắt 37 tấm thép B40 thuộc đoạn đường cao tốc Cao Bồ Mai Sơn.
Thuộc địa phận xã Ninh Phúc, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Liên tiếp hai vụ vận chuyển pháo nổ trái phép vừa bị công an thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Phát hiện và truy bắt thành công, tăng vật gồm 50,5 kg pháo nổ.
trước đó vào khoảng mười tám giờ
8 giờ tối ngày 22 tháng 1, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ phối hợp với đội cảnh sát.
Giao thông công an thị xã Phước Long, công an phường Long Phước, xã Phước Tín phát hiện xe ô tô.
Đang lưu thông trên đường dt 759 có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành dừng xe kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, Huỳnh Văn Phúc là người điều khiển xe chở theo Nguyễn Tấn Anh Khoa.
Qua kiểm tra phát hiện cốp xe ô tô chứa hai thùng giấy cắt tông chứa 20 hộp pháo nổ với tổng.
Trọng lượng là 24,5 kg.
Tiếp đó vào lúc 19 h 30 phút tối cùng ngày, đối tượng Phạm Nhật Hồng Đăng điều khiển xe máy lưu thông.
Trên trục đường dt 741 thuộc khu phố 4 phường Long Phước, thị xã Phước Long với nhiều nghi vấn.
Thấy lực lượng tuần tra, đối tượng đã phóng xe với tốc độ cao hỏng tổ thoát.
Các lực lượng đã đuổi theo bắt được đối tượng cùng số tăng vật là 18 hộp pháo nổ trọng lượng 26 kg.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an hai tỉnh Cà Mau và Bình Phước vừa phối hợp bắt giữ nghi phạm Huỳnh Chí Ân.
Bốn tuổi ở huyện U Minh, tỉnh Cà Mau để điều tra về vụ án giết người cướp tài sản xảy ra.
Tại xã Khánh Bình Tây Bắc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Vào khoảng 18 h 30 phút ngày 18 tháng 1, anh Đoàn Văn Trung cùng Huỳnh Trí Ân và 8 người khác.
Cùng ở Cà Mau tổ chức ăn nhậu và chơi lắc bầu cua ăn tiền.
Đến khoảng giờ ngày 19 tháng 1, tất cả ra về.
Chỉ 10 phút sau, Ân quay lại nhà của anh Trung.
Lúc này anh Trung đã ngủ ở nhà trước, còn chị Liễu, vợ anh Trung đang rửa bát ở nhà sau.
Ân đi ra nhà sau gặp chị Liễu hỏi mượn bật lửa.
Chị Liễu chỉ chỗ để bật lửa cho Ân và tiếp tục rửa bát.
Một lúc sau, Ân quay lại bất ngờ dùng hung khí cắt vào vùng cổ chị Liễu.
Nạn nhân chống trả đồng thời truy hô thì Ân giật sợi dây chuyền của chị Liễu đang đeo trên cổ rồi bỏ chạy.
Nghe tiếng vợ hô hoán, anh Trung thức dậy đuổi theo nhưng Ân đã bỏ chạy và sau đó bỏ trốn.
Chị Liễu hiện đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Đến khoảng 16 h ngày 22 tháng 1, các lực lượng công an phối hợp xác minh và vây bắt được Ân khi đối tượng đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ ở thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Hiện đối tượng đã được áp giải về công an tỉnh Cà Mau để tiếp tục điều tra xử lý.
Một đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy vừa bị công an huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng phát hiện bắt giữ cùng tang vật là 6 bánh heroin.
Vào hồi 13 h ngày 20 tháng 1, tổ công tác của công an huyện Trùng Khánh làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát. Bây giờ nhá. Thì công an
Tại km số 202 200 quốc lộ 4A thuộc địa phận xóm Park Rao Đức Hồng, phát hiện một xe ô tô khách đang dừng bên đường.
Và có một người phụ nữ đang nhận một hộp các tông có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác yêu cầu kiểm tra, xác định người phụ nữ là Tăng Bích Hoàn, sinh năm 1984, hiện sinh sống tại thị trấn Trùng Khánh, là giáo viên của trường tiểu học Cảnh Tiên.
Tiến hành kiểm tra hộp các tông có 6 bánh chất bột màu trắng, Hoàn khai nhận là 6 bánh heroin.
Tại cơ quan công an, Hoàn khai nhận số heroin này mua của một đối tượng tỉnh ngoài, được gửi theo nhà xe với mục đích mang sang Trung Quốc bán kiếm lời.
Khi vừa nhận số ma túy trên thì Hoàn bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tàng trữ trái phép ma túy, vũ khí quân dụng, cưỡng đoạt tài sản và cho vay lãi nặng, bốn đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội tạm giữ hình sự.
Trong đó đối tượng cầm đầu được xác định là Nguyễn Thị Thanh Hường, tức Hường Họ.
Theo tài liệu điều tra, để có tiền ăn tiêu, sử dụng ma túy, Hường tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng và khi con nợ không đủ khả năng chi trả thì đối tượng sẽ tìm cách chiếm đoạt tài sản.
Nhằm che giấu hành vi phạm tội, Hường thành lập công ty để làm vỏ bọc.
Quá trình khám xét đối với Hường, cơ quan điều tra thu giữ một khẩu súng dạng côn xoay, 10 viên đạn, 127 viên nén, 29 gói ni lông chứa ma túy cùng nhiều sổ sách thể hiện rõ hành vi phạm tội.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can thêm hai đối tượng Trương Công Hội và Hoàng Mỹ Chiến trong đường dây ghi số đề với tổng số tiền giao dịch trên 500 tỷ đồng.
Như vậy đến nay liên quan đến đường dây ghi số đề này, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã khởi tố tổng cộng 26 bị can về các hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó vào ngày 19 tháng 6 năm 2021, các tổ công tác của công an thành phố Buôn Ma Thuột đã đồng loạt kiểm tra, bắt quả tang hàng loạt địa điểm ghi số đề trên địa bàn thành phố và các huyện ở tỉnh Đắk Lắk.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Anh Tài.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an thu giữ gần 250 triệu đồng tiền mặt, trên 20 điện thoại di động cùng nhiều tài liệu tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ đường dây số đề này đã hoạt động trong một thời gian dài, mỗi ngày giao dịch khoảng 1 tỷ đồng và tổng số tiền giao dịch đến khi bị bắt là trên 500 tỷ đồng.
Còn tại tỉnh Quảng Nam, triệt xóa hơn 90 tụ điểm ổ nhóm hoạt động đánh bạc với trên 350 đối tượng chỉ sau hơn một tháng ra quân tấn công trấn áp tội phạm.
Cho thấy tệ nạn cờ bạc diễn biến rất phức tạp dịp Tết Nguyên đán.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam đã và đang tập trung đấu tranh quyết liệt với loại tội phạm này.
Những ngày cận Tết Nguyên đán, hoạt động của các loại tệ nạn xã hội nói chung và tệ nạn cờ bạc nói riêng trên địa bàn tỉnh Quảng Nam diễn biến phức tạp, khó lường.
Với nhiều thủ đoạn tinh vi, liều lĩnh, nhất là đánh bạc qua mạng internet, gây khó khăn cho công tác điều tra phá án.
Lợi dụng sự phát triển mạnh mẽ của công nghệ thông tin cũng như mạng Internet, nhất là thời điểm cuối năm trước bối cảnh dịch bệnh Covid-19.
Tội phạm mạng đã triệt để khai thác các tiện ích trên không gian mạng.
Không ngừng gia tăng về số lượng, thủ đoạn hoạt động đa dạng tinh vi để xâm phạm an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Đặc biệt là tội phạm tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng diễn biến phức tạp, kéo theo nhiều hệ lụy tác động trực tiếp đến an ninh trật tự.
Làm suy giảm đạo đức xã hội, khiến cho nhiều người, nhiều gia đình kiệt quệ, là nguyên nhân phát sinh tội phạm và các tệ nạn xã hội khác.
Từ cờ bạc đã phát sinh hàng loạt các dịch vụ.
Như cầm đồ, cho vai nặng lãi, bảo kê, xiết nợ, làm gia tăng các loại tội phạm hình sự nguy hiểm như trộm cắp, cố ý gây thương tích.
Cho vai nặng lãi, đòi nợ thuê, cưỡng đoạt tài sản, cướp, cướp giật, tác động tiêu cực đến tình hình an ninh trật tự.
Nhất là trong điều kiện dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến phức tạp như hiện nay.
Hoạt động đánh bạc gia tăng, nguy cơ lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng. Hoạt động cờ bạc đang diễn ra trong thời điểm dịch bệnh này có nguy cơ dẫn đến bùng phát dịch bệnh rất lớn. Vì các đối tượng này.

Trước thực trạng tội phạm đánh bạc diễn biến phức tạp, Công an Quảng Nam từ tỉnh đến cơ sở đã tập trung quyết liệt đấu tranh ngăn chặn.
Ra soát, theo dõi các ổ nhóm, điểm, tụ điểm đánh bạc để lập chuyên án đấu tranh triệt phá, không để hình thành các sới bạc.
Tăng cường công tác quản lý cư trú, quản lý các ngành kinh doanh có điều kiện như khách sạn, quán bar, quán internet, điểm vui chơi.
Qua một tháng ra quân tấn công trấn áp tội phạm, Công an Quảng Nam đã phát hiện triệt xóa hơn 90 tụ điểm, ổ nhóm hoạt động đánh bạc với trên 350 đối tượng. Thời gian tới, quán triệt nghiêm túc chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an, Công an tỉnh Quảng Nam tiếp tục tổ chức rà soát nắm chắc địa bàn.
ổ nhóm hoạt động đánh bạc với trên ba trăm năm mươi đối tượng
Toàn diện để cho cuộc sống của nhân dân được bình yên trong cái mùa xuân này. Tết Nguyên đán đang đến gần, để có cái Tết an toàn, lành mạnh.
Bên cạnh nỗ lực của lực lượng công an, người dân cần nâng cao ý thức, trách nhiệm trong công tác phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội ngay tại địa bàn cơ sở.
Chế tạo trái phép vật liệu nổ và sản xuất pháo nổ, đối tượng Trần Thanh Bình, 21 tuổi, vừa bị công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố.
Vào ngày 14 tháng 1, công an huyện Định Quán phát hiện Bình có hành vi chế tạo pháo nổ nên tiến hành bắt giữ.
Quá trình điều tra, Bình khai nhận thông qua mạng xã hội đã học được cách chế tạo pháo nổ nên vào tháng 4 năm 2021 đã mua từ mạng xã hội 20 kg hóa chất với mục đích chế tạo pháo nổ bán dịp Tết Nguyên đán.
Đầu tháng 1 năm 2022, Bình bắt đầu chế tạo pháo nổ tại nhà. Mỗi ngày đối tượng chế tạo được 10 quả.
Trong quá trình chế tạo, Bình đã nổ thử hai lần và đều thành công. Khám xét nhà Bình ở xã Phú Lợi, thu giữ hơn 130 quả nổ tự tạo khối lượng gần 8 kg.
Dây cháy chậm tự tạo cùng hàng chục kg hóa chất dùng cho việc chế tạo pháo nổ.
Thời điểm cuối năm trên tuyến biên giới phía Bắc, hoạt động của các loại tội phạm thường có diễn biến phức tạp.
Để chủ động trong công tác ngăn ngừa, đấu tranh hiệu quả, các lực lượng chức năng trên tuyến đã xây dựng nhiều kế hoạch nghiệp vụ đấu tranh.
Qua đó đảm bảo an ninh trật tự tại các địa bàn dân cư, góp phần thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội tại địa phương, giữ bình yên khu vực biên giới.
Phản ánh của nhóm phóng viên tại tỉnh Cao Bằng.
Với hành vi tàng trữ buôn bán ma túy, đối tượng Lục Văn Thường đã bị đồn biên phòng Ngọc Trung, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng phát hiện và bắt giữ khi đang giao dịch tại địa bàn biên giới.
Lúc kia em ra ngoài thị trấn thì nhờ họ điện cho anh Hải, bảo là ra ngoài em nhờ tí. Anh Hải ra ngoài thì em lấy tiền cho anh Hải đi mua 4 triệu, 1 triệu thuốc một chỉ.
Xong đó anh Hải về cầm cho em là cầm về nhà luôn, không nói chuyện gì hết. Sau khi cầm hàng về em chia làm thành 50 tép, một tép 100. Bây giờ đã bán được 42 tép.
Trước đó, trong quá trình tuần tra trên tuyến biên giới tiếp giáp, đồn biên phòng Ngọc Trung đã phát hiện một lượng ma túy được cất giấu trong ba lô đã bị đối tượng bỏ lại.
Bên cạnh đó, các đối tượng vận chuyển chất cấm là pháo nổ cũng được lực lượng chức năng biên phòng phát hiện và bắt giữ.
Trong năm 2021 thì đơn vị đã tiến hành thu dung được 1.600 công dân nhập cảnh vào Việt Nam và xử lý theo quy định của pháp luật và đưa đi cách ly theo đúng cái quy định của Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 của địa phương cũng như của huyện.
Hai nữa thì trong cái dịp cuối năm năm 2021 thì đồn biên phòng Ngọc Trung đã xác định đây là một địa bàn trọng.
Thời gian trọng điểm, các loại đối tượng có thể là mua bán, tàng trữ, vận chuyển phái trái phép cũng như vận chuyển chất ma túy vào địa bàn.
Tại khu vực cửa khẩu, do ảnh hưởng của dịch bệnh, hàng hóa lưu thông bị hạn chế so với mọi năm. Tuy nhiên, công tác kiểm soát phương tiện và phòng chống dịch vẫn được đặc biệt chú trọng. Phối hợp với các lực lượng ở địa phương.
Lào Cai là một tỉnh biên giới phía Bắc, có 182 km đường biên giới giáp Trung Quốc, trong đó trên 100 km đường biên giới là sông suối, cùng các cửa khẩu quốc tế, cửa khẩu phụ với nhiều lối mở thí điểm xuất khẩu nông sản và nhiều lối mòn tự phát dọc biên giới.
Đây là áp lực không hề nhỏ trong việc phát hiện, bắt giữ các đối tượng buôn bán, vận chuyển pháo nổ qua biên giới. Vì vậy, công tác tuyên truyền, vận động nhân dân được đặt lên hàng đầu.
Chúng tôi tập trung vào hai nhóm đối tượng chính, đó là đối tượng người dân tộc và những đối tượng ngoài xã hội. Đối tượng ngoài dân tộc thì chúng tôi tập trung tuyên truyền vào già làng trưởng bản, người có uy tín, và cái kết quả đạt được là rất khả quan. Nhân dân rất là tin tưởng, phấn khởi, tạo được ý thức vận động bà con nhân dân, anh em họ hàng.
Từ nay đến Tết Nguyên đán, hoạt động buôn bán vận chuyển pháo nổ trái phép dự báo còn diễn biến hết sức phức tạp.
Chủ động nắm chắc tình hình, công an tỉnh Lào Cai.
Tiếp tục phối hợp với các lực lượng chức năng tạo ra nhiều vòng kiểm soát, kịp thời ngăn chặn các đối tượng buôn bán, vận chuyển, tàng trữ pháo nổ trái phép, không cho di chuyển sâu vào nội địa.
Với quy mô hơn 380 tỷ đồng, một đường dây cá độ bóng đá vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk triệt phá. Sau đối tượng có liên quan cùng trú tại huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk đã bị khởi tố.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Ngọc Hải và Trần Lập.
Nhóm này đã lấy các tài khoản cá độ bóng đá ở các địa phương khác rồi phân nhỏ thành nhiều tài khoản giao cho các con bạc cá cược.
Cấu kết chặt chẽ, phân chia vai trò cụ thể, giao dịch chính trong việc tổ chức đánh bạc là sử dụng mạng xã hội để trao đổi thông tin nhằm đối phó với cơ quan công an.
Ngoài ra các đối tượng còn móc nối với người ngoại tỉnh.
Hàng ngày số tiền giao dịch bóng đá là khoảng 2 ba tỷ đồng.
Tính đến thời điểm bị triệt phá, tổng số tiền giao dịch trong đường dây này là hơn 380 tỷ đồng.